các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là đoạn livestream chứa nội dung tiêu cực, độc hại, cần được ngăn chặn và loại bỏ. Dù không nhắc đến tên Nam Em, nhưng streamer, nhạc sĩ Virus gây chú ý khi cảnh báo hành động leo ban công nguy hiểm.
Ảnh hưởng xấu đến người xem, khuyên người làm điều này không nên đi quá giới hạn trên mạng xã hội.
Anh thẳng thắn nói nếu không rút kinh nghiệm sẽ báo cáo với các nền tảng mạng xã hội, khiến người có hành vi này mất kênh.
Theo Virus, hành động này ảnh hưởng đến xã hội.
Với cương vị là người Việt Nam, tôi không chấp nhận việc này.
Tôi nghĩ bạn nên có lời đính chính và tuyệt đối không làm hành động nguy hiểm này nữa.
Tôi xem mà rất bất mãn.
Bạn ấy có thể cười, khóc, nói người này người nọ, nhưng một người đang livestream mà ra ban công đi qua đi lại thì không chấp nhận được.
Trao đổi với báo Vietnamnet, luật sư Trần Bá Học, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh nhận định hành vi của Nam Em có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Vì truyền tải những suy nghĩ tiêu cực gây ảnh hưởng đến định hướng hành vi của cộng đồng và tâm lý hoang mang trong xã hội.
Cụ thể, theo điểm D khoản 1, điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP ngày 3.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Người đẹp có thể bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng, có thể áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật hoặc gây nhầm lẫn hoặc thông tin vi phạm pháp luật do thực hiện hành vi vi phạm.
Ngoài ra, hành vi của nam em còn vi phạm quy định tại khoản 5 điều 4 Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Ban hành kèm theo quyết định số 874 QĐ-BTTT ngày 17 tháng 6 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có các hành vi ứng xử phù hợp với những giá trị đạo đức, văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Không sử dụng từ ngữ gây thù hận, kích động bạo lực, phân biệt vùng miền, giới tính, tôn giáo.
Trước câu hỏi về việc Nam Em từng bị Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm xử phạt vi phạm hành chính do vi phạm quy định.
Tại điểm D khoản 1, điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020, nay lại tiếp tục vi phạm.
Làm thế nào để người đẹp không tiếp tục lợi dụng mạng xã hội để thực hiện các hành vi sai phạm?
Theo luật sư Trần Bá Học, trường hợp Nam Em tiếp tục bị xử lý, cơ quan chức năng sẽ xem xét tình tiết tăng nặng tái phạm.
Áp dụng các biện pháp nghiêm khắc hơn, bao gồm việc tăng mức phạt tiền và áp dụng các biện pháp khắc phục hậu quả nghiêm ngặt hơn.
Luật sư Trần Bá Học cho rằng mỗi người đều có áp lực cuộc sống riêng.
Người có tâm lý không vững vàng có thể bị các áp lực tác động xấu đến hành vi ứng xử, từ đó có thể gây tiêu cực cho chính mình và người xung quanh.
Với người nổi tiếng, có sức ảnh hưởng như Nam Em, hành vi không đúng mực sẽ gây ảnh hưởng xấu đến xã hội, nhất là người trẻ.
Nói về trường hợp chia sẻ thông tin tiêu cực, độc hại trên mạng xã hội, Thạc sĩ tâm lý Vũ Thu Hà, Viện Nghiên cứu Đào tạo và Can thiệp Tâm lý Việt Nam cho rằng.
Người nổi tiếng có tầm ảnh hưởng nên khi làm bất cứ việc gì cũng cần phải cân nhắc.
Nếu không cẩn trọng trong hành vi, đặc biệt là với những hành vi nguy hiểm thì mức độ ảnh hưởng lớn hơn, sẽ có rất nhiều người làm theo, thậm chí bảo vệ hành động sai vì yêu quý thần tượng.
Theo thạc sĩ Vũ Thu Hà, đôi khi việc chia sẻ trên mạng xã hội, cộng hưởng cảm xúc tiêu cực dễ lôi kéo nhau thực hiện hành vi hủy hoại bản thân.
Khi là người nổi tiếng, cần có ý thức, cẩn trọng trong cách hành xử, đặc biệt là những hành vi gây nguy hiểm vì dễ dẫn dắt người khác làm theo.
Bà Hà cho rằng cơ quan quản lý cũng cần có những đánh giá, giám sát và yêu cầu người nổi tiếng thay đổi hành vi.
Rất nhiều người nổi tiếng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật vì những hành động gây ảnh hưởng đến người khác, và đó cũng là một bài học.
Theo thạc sĩ Vũ Thu Hà, thông thường khi yêu mến một ai đó, chúng ta thường có xu hướng bảo vệ dù họ làm sai.
Chúng ta có thể yêu mến, chia sẻ nhưng không đồng ý với những hành động sai để nhắc nhở thần tượng làm lại cho đúng.
Nếu như hành động sai không được chỉnh sửa, nguy cơ phải trả giá bằng pháp luật có thể đến bất cứ lúc nào.
Sau những ồn ào về loạt phát ngôn gây tranh cãi trên livestream của người đẹp Nam Em, ngày 29 tháng 2, đại diện ban tổ chức Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long 2024.
Đã ra thông báo về vấn đề hợp tác với đương kim Hoa khôi Đồng bằng sông Cửu Long là Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Theo đó, ban tổ chức cho biết, những ngày qua, cuộc thi bị nhiều khán giả phản ánh không tốt trên mạng xã hội.
Liên quan tới những phát ngôn gây tranh cãi gần đây của nam em.
Ngoài ra, người đẹp cũng từng từ chối tham gia các hoạt động của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Nhận định về những hành động của nam em, đại diện ban tổ chức bày tỏ.
Những phát ngôn của nam em gây ảnh hưởng không nhỏ đến uy tín của cuộc thi, đặc biệt là trong lúc cuộc thi chuẩn bị khởi động trở lại.
Trong thời gian qua, chúng tôi nhận được rất nhiều phản ánh từ dư luận về việc xem xét lại vai trò, trách nhiệm của nam em đối với cuộc thi.
Do vậy, tối ngày 29 tháng 2.
Trên trang fanpage của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long đã đưa ra thông báo quan trọng.
Cụ thể, ban tổ chức cho biết, cuộc thi có tiêu chí tôn vinh vẻ đẹp, nhân cách, trí tuệ và sắc đẹp.
Cũng như rèn luyện bản lĩnh, tư duy và tài năng của phụ nữ đồng bằng sông Cửu Long nói riêng và phụ nữ Việt Nam nói chung.
Tuy nhiên, ban tổ chức Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long 2024 nhận thấy.
Đương kim Hoa khôi Nguyễn Thị Lệ Nam Em không phù hợp với tiêu chí và hình ảnh mà cuộc thi muốn hướng tới.
Thế nên sẽ không đồng hành cùng cuộc thi trong xuyên suốt quá trình cuộc thi diễn ra.
Đồng thời, các nhãn hàng, nhà tài trợ cũng không muốn đồng hành với nam em.
Điều đó gây ảnh hưởng đến cuộc thi, thế nên ban tổ chức quyết định ra thông báo không đồng hành với nam em nữa.
Thông báo này đồng nghĩa với việc nam em bị gạch tên khỏi danh sách tham dự đồng hành.
Ở cuộc thi Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian sắp tới.
Như vậy, nam em cũng sẽ không phải là người trao vương miện cho tân hoa hậu kế nhiệm.
Đề cập đến chủ đề tước vương miện của nam em.
Vì những ồn ào đang được dư luận quan tâm, đại diện ban tổ chức cho biết.
Vì công ty mới tiếp nhận để tổ chức những năm gần đây.
Trong khi đó, Hoa Khôi Nam Em đăng quang năm 2015.
Thuộc một đơn vị khác tổ chức, thế nên công ty không có quyền quyết định.
Trước đó, trong một sự kiện quảng bá cho cuộc thi, nam em từng chia sẻ.
Sau khi đăng quang Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long 2015, cô lời được một chiếc vương miện.
Người đẹp mong muốn được mang kỷ vật này đi đấu giá.
Giúp đỡ những trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Hoặc trưng bày ở một nơi trang trọng hơn.
Đáng chú ý, sự việc này cho thấy nguyện vọng được trả lại vương miện hoa hậu của nam em đã được toại nguyện.
Trước đây không lâu, nam em từng thổ lộ với bạn trai rằng.
Cô mong muốn sớm trả lại vương miện Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Sau khi đương nhiệm trong 9 năm qua.
Người đẹp sinh năm 1996 cho biết cô vẫn còn trách nhiệm đối với danh hiệu.
Thế nên chưa thể làm bất cứ điều gì thoải mái như một người bình thường.
Như vậy, sau nhiều hành động gây tranh cãi.
Nam em đã bị tước quyền đồng hành cùng Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Trước đó, ban tổ chức từng thông báo cô sẽ góp mặt trong các hoạt động.
Đồng thời là giám khảo của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Cô đã từng trở thành hoa khôi cuộc thi này vào năm 2015.
Và dù đang còn đương nhiệm, nam em vẫn không thể tiếp tục đồng hành.
Vì không còn giữ được hình ảnh đúng với tiêu chí và mục tiêu mà cuộc thi mong muốn hướng tới.
Đến nay, vụ việc livestream của nam em vẫn đã và đang nhận được sự quan tâm từ dư luận.
Được biết, nam em liên tiếp phát livestream trên mạng xã hội, thu hút đông đảo người theo dõi.
Cô gây chú ý khi gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ.
Không ngại tiết lộ góc khuất trong giới showbiz và kèm theo việc bóc phốt vài người nổi tiếng.
Sau loạt phát ngôn của mình, Sở Thông tin và Truyền thông đã triệu tập nam em có mặt để làm việc vào ngày 28 tháng 2.
Người đẹp cho biết nội dung trong giấy mời muốn cô xác minh toàn bộ các tài khoản mạng xã hội.
Ngoài ra, cô cũng không biết bản thân sắp đối mặt với những gì.
Tuy vậy, đến ngày hẹn, nam em đã vắng mặt vì phải nhập viện cấp cứu.
Thay vào đó, ông Bùi Hữu Cường vốn là chồng sắp cưới.
Đồng thời là quản lý của Hoa Khôi Nam Em, đã đại diện đến làm việc với cơ quan chức năng.
Theo đó, trong buổi họp báo này, chồng sắp cưới kiêm quản lý.
Đại diện truyền thông của nam em vừa thông báo về tình trạng sức khỏe hiện tại của Hoa Khôi.
Người này cho biết đây là sự cố ngoài mong muốn vì không đủ điều kiện sức khỏe.
Thế nên nam em không thể lên làm việc, hợp tác với cơ quan chức năng.
Tôi đã lên sở, đại diện cho năm em để làm việc.
Trong tuần này, tôi và Nam Em sẽ có buổi làm việc trước khi có kết quả chính thức từ Sở Thông tin và Truyền thông.
Được biết, lý do nhập viện là nam em bị đau ruột thừa, đau đại tràng và bị tụt huyết áp dẫn đến mệt mỏi, suy nhược.
Nói về tình hình sức khỏe của nam em, ông Bùi Hữu Cường cho hay.
Đến nay, năm em vẫn nhập viện chờ bác sĩ theo dõi thêm.
Cô ấy đã ăn được cháo, đang nghỉ ngơi tĩnh dưỡng.
Bác sĩ có căn dặn cô ấy cần được ăn uống bồi bổ đầy đủ để mau hồi phục.
Thời gian qua, Nam Em là cái tên được khán giả bàn tán nhiều khi liên tục có những hành động hay phát ngôn gây sốc.
Trước kia, nam em thỉnh thoảng vẫn có sức khỏe tinh thần không ổn định.
Thế nhưng chưa lần nào cô khiến mọi người lo lắng nhiều như lúc này.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự tiếc nuối về nam em của 8 năm trước.
Khi cô ở thời kỳ đỉnh cao nhan sắc và tỏa sáng trong cuộc thi Miss Earth 2016.
Thời điểm đó, cô được dự đoán sẽ có thứ hạng cao.
Tuy nhiên, 8 năm sau, cái tên Nam Em lại dậy sóng một lần nữa.
Nhưng lại kèm theo những thông tin tiêu cực.
Giờ đây, netizen chỉ mong nam em sẽ sớm ổn định lại tinh thần.
Không còn những buổi live stream ồn ào như vậy nữa.